Những ngày này tại tỉnh Thanh Hóa đã diễn ra nhiều sự kiện ý nghĩa chào mừng ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam 22 tháng 12.
Đồng thời tri ân những đóng góp to lớn của bao lớp người đã hy sinh sương máu vì độc lập tự do của Tổ quốc.
Ngày 21 tháng 12, tỉnh Thanh Hóa đã long trọng tổ chức lễ gặp mặt cán bộ quân đội, mẹ Việt Nam anh hùng.
Anh hùng lực lượng vũ trang qua các thời kỳ, đón nhận huân chương quân công hạng nhì.
Phần thưởng cao quý này là sự ghi nhận của Đảng, Nhà nước đối với đóng góp quan trọng của lực lượng vũ trang Thanh Hóa trong công cuộc bảo vệ và xây dựng đất nước.
Tại huyện Đông Sơn, sự kiện 22 tháng 12 năm nay lại được các cựu chiến binh tiểu đoàn 2, trung đoàn 138 kết hợp tổ chức cùng với kỷ niệm 50 năm ngày truyền thống.
50 năm trước, các anh lên đường ra trận với lá cờ thêu tám chữ: Trung dũng, kiên cường, đoàn kết, quyết thắng.
Tiểu đoàn có trên 600 người.
Riêng tại Quảng Trị đã hy sinh hơn 200 người và chưa tính những mặt trận khác.
Chiến tranh qua đi, sau khi trở về quê hương, mỗi người lại lựa chọn cho mình một con đường riêng.
Người tiếp tục trong quân ngũ, người lại chuyển ngành.
Có người thì gắn bó với ruộng, với vườn.
Mỗi gương mặt một cuộc đời số phận không ai giống ai.
Nhưng trong giờ phút gặp mặt này, mọi khoảng cách dường như được xóa nhòa đi bởi những lời hỏi thăm về sức khỏe, cuộc sống, về đồng đội ai còn ai mất.
Những cái bắt tay, những tiếng cười.
Những kỷ niệm về một thời bom đạn và niềm tự hào là bộ đội Cụ Hồ.